Tại trụ sở Trung ương Đảng, Ban Bí thư đã họp dưới sự chủ trì của đồng chí Tổng Bí thư.
Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng để xem xét thi hành kỷ luật đối với đồng chí Hồ Thị Kim Thoa.
Nguyên Ủy viên Ban Cán sự Đảng, nguyên Thứ trưởng Bộ Công Thương.
Sau khi xem xét đề nghị của Ủy ban Kiểm tra Trung ương, Ban Bí thư nhận thấy.
Trong thời gian giữ cương vị Ủy viên Ban Cán sự Đảng, Thứ trưởng Bộ Công Thương.
Giai đoạn 2010-2017, đồng chí Hồ Thị Kim Thoa đã có những vi phạm khuyết điểm.
Liên quan đến dự án khu đất 246 Hai Bà Trưng, phường Bến Nghé, quận 1, tp Hcm.
Trong vụ án vi phạm các quy định về quản lý đất đai và vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước.
Gây thất thoát lãng phí đã được cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an ra quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Và có kết luận điều tra đề nghị truy tố.
Sau khi có quyết định nghỉ hưu, đồng chí Hồ Thị Kim Thoa bỏ sinh hoạt đảng và đã xuất cảnh ra nước ngoài.
Vi phạm của đồng chí Hồ Thị Kim Thoa là rất nghiêm trọng, gây hậu quả nghiêm trọng.
Ảnh hưởng xấu đến uy tín của tổ chức Đảng, của Bộ Công Thương.
Căn cứ quy định số 102 ngày 15 tháng 11 năm 2017 của Bộ Chính trị về xử lý kỷ luật đảng viên vi phạm.
Ban Bí thư quyết định thi hành kỷ luật bằng hình thức khai trừ ra khỏi Đảng đối với đồng chí Hồ Thị Kim Thoa.